Tỉnh Gia Lai đã tổ chức đợt diễn tập chữa cháy rừng với sự tham gia của gần 400 người.
Cùng chính quyền của 17 huyện, thị xã, thành phố trên địa bàn tỉnh Gia Lai.
Buổi diễn tập được tổ chức tại khoảnh 9 tiểu khu 309 thuộc địa bàn xã Ia Dê, huyện Iagrai.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy rừng tỉnh Gia Lai đã trình diễn các hoạt động chữa cháy rừng.
Đồng thời giới thiệu chiến thuật, kỹ thuật chữa cháy rừng thủ công kết hợp cơ giới.
Chữa cháy rừng giữa trực tiếp phối hợp với gián tiếp.
Gia Lai có diện tích rừng khoảng 596.695 ha, trong đó diện tích rừng có nguy cơ cháy cao chiếm 38%.
Diện tích rừng toàn tỉnh.
Từ đầu năm đến nay, trên địa bàn tỉnh đã xảy ra 8 vụ cháy rừng với diện tích 91,35 ha.